Hướng tới kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngay trong những ngày đầu tháng 7.
Đoàn công tác Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân đến với quê hương Thăng Bình, Quảng Nam.
Mang theo tình cảm tri ân các gia đình thương binh liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Những món quà ý nghĩa, những nghĩa cử thể hiện tình cảm của cán bộ chiến sĩ quân đội.
Đối với người dân quê hương giàu truyền thống cách mạng và chịu nhiều hy sinh mất mát trong chiến tranh.
Mẹ Võ Thị Tích, thân nhân liệt sĩ, năm nay ngoài 80 tuổi.
Rất vui khi hay tin đoàn công tác của Tổng cục Chính trị Quân đội về thăm các gia đình chính sách tại địa phương.
Niềm vui gặp mặt, những lời thăm hỏi động viên của bộ đội và cán bộ địa phương.
Giúp mẹ ấm lòng hơn trong những ngày tháng 7 này.
Huyện Thăng Bình có trên 10.000 liệt sĩ, hơn 1.900 mẹ Việt Nam anh hùng, hiện có 89.
tại đây tổng cục chính trị quân đội
Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam cũng nhận phụng dưỡng 30 mẹ Việt Nam anh hùng.
Và thường xuyên tổ chức các hoạt động đền ơn đáp nghĩa thiết thực.
Các cơ quan của Tổng cục Chính trị là hàng năm vào dịp 27 tháng 7, vào các ngày lễ Tết.
Đều đến, cử đoàn đến để thăm viếng, động viên, chia sẻ.
Hàng năm là cử cái đoàn bác sĩ đến khám và cấp thuốc miễn phí cho các cái đối tượng chính sách.
Nhiều năm qua, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã chủ động tham mưu.
Đề xuất với Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng ban hành văn bản chỉ đạo.
Hướng dẫn thực hiện tốt chính sách hậu phương quân đội và nhiều hoạt động ý nghĩa khác.
Hướng tới kỷ niệm 27 tháng 7 thì cơ quan Tổng cục đã tích cực tổ chức các hoạt động như là xây dựng nhà tình nghĩa.
Tổ chức gặp mặt, thăm hỏi tặng quà các đối tượng và khám bệnh cấp thuốc miễn phí.
Tư vấn sức khỏe cho các đối tượng chính sách trên địa bàn các địa phương mà đơn vị đóng quân.
Những nghĩa cử ân tình cùng những phần quà mà đoàn công tác Tổng cục Chính trị trao tặng đến các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các gia đình chính sách trên vùng cát trắng Thăng Bình đã góp phần xoa dịu những hy sinh mất mát.
Động viên đối tượng chính sách vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.
Đó cũng là những việc làm thiết thực của cán bộ, chiến sĩ cơ quan Tổng cục Chính trị hướng đến kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.